Tại Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức công bố đã thực hiện thành công chia một lá gan từ người cho chết não để ghép cứu hai người.
Đây là lần đầu tiên kỹ thuật này được triển khai tại nước ta, đánh dấu một thành tựu tiếp theo trong lĩnh vực ghép tạng của Việt Nam.